để xem xét thi hành kỷ luật ban thưởng vụ tỉnh ủy đồng nai các nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị nhận thấy Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.
Các nhiệm kỳ 2010 2015, 2015 2020 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ubnd tỉnh và một số tổ chức cá nhân vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong quản lý tài chính, đầu tư đấu thầu, sử dụng đất tại một số dự án.
Các vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy gây hậu quả nghiêm trọng, khó khắc phục, thiệt hại.
Và nguy cơ thất thoát lớn cho ngân sách của nhà nước, gây bức xúc trong xã hội.
Làm giảm uy tín của cấp ủy, chính quyền địa phương.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.
Các nhiệm kỳ 2010, 2015 và 2015.